Thưa quý vị, một mùa xuân mới sum vầy ấm áp đã đến với mọi nhà và để đảm bảo bình yên cho nhân dân yên tâm đón Tết.
Đặc biệt là trong khoảng khắc giao thừa, lực lượng công an trên cả nước đã tổ chức nhiều phương án đảm bảo an ninh an toàn cho người dân.
Những tổ công tác của lực lượng cảnh sát cơ động đã tỏa đi khắp 32 địa điểm bắn pháo hoa trên toàn thành phố Hà Nội.
Từ chiều ngày 9 tháng 2, tức 30 Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, đến sáng mùng 1 Tết ngày mùng 10 tháng 2 dương lịch.
Công an tp Hà Nội huy động 100% cán bộ chiến sĩ các đơn vị trực thuộc ứng trực làm nhiệm vụ tại các địa bàn trọng điểm.
Khu vui chơi giải trí, điểm bắn phá hoa để phòng ngừa tội phạm, xử lý các đối tượng trộm cắp, móc túi, cướp giật.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ liên tục triển khai các phương án nhằm kịp thời ngăn chặn hành vi đua xe trái phép.
Lạng lách đánh võng, gây mất an toàn giao thông cũng như phân luồng, bảo đảm giao thông thông suốt, phục vụ nhân dân đi lại vui chơi đón giao thừa.
Thì trung đoàn đã tổ chức quán triệt triển khai, đặc biệt là thành lập các tổ công tác đi khảo sát, tập trung vào chính địa điểm trận địa bắn pháo hoa tầm cao kết hợp với tầm thấp.
Để từ đó bố trí lực lượng nó phù hợp với từng địa điểm, từng chốt.
Ngoài công tác lực lượng bố trí trực tiếp tham gia bảo vệ thì trung đoàn bố trí lực lượng ứng trực.
Ứng trực tại đơn vị, ứng trực một số địa điểm gần với địa điểm trận địa bắn pháo hoa nhất.
Mục đích là sẵn sàng hỗ trợ tăng cường cho lực lượng của trung đoàn cũng như các lực lượng công an thành phố khi có yêu cầu.
Mục đích cuối cùng là để phương châm để bà con đón xuân, đặc biệt là thưởng thức các màn bắn pháo hoa được vui vẻ, an lành trong đêm giao thừa.
Dịp Tết Nguyên đán 2024, thành phố Hồ Chí Minh bắn pháo hoa đêm giao thừa tại.
Theo đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã huy động 100% quân số túc trực tại các vị trí trọng yếu.
Địa điểm bắn pháo hoa trên địa bàn thành phố để kịp thời điều tiết phân luồng.
Giúp cho người dân xem bắn pháo hoa an toàn thuận lợi.
Theo ghi nhận trong tối ngày 9 tháng 2, các khu vực trên địa bàn thành phố khá thông thoáng.
Không xảy ra tình trạng kẹt xe.
Gác lại việc riêng trong đêm giao thừa, Công an tỉnh Sơn La đã triển khai công tác.
Bố trí lực lượng phương tiện thường trực, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Tại các địa điểm diễn ra các hoạt động vui chơi giải trí, tổ chức bắn pháo hoa.
Để ứng phó kịp thời với các tình huống xảy ra.
Với những nỗ lực của lực lượng công an toàn tỉnh, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Ủn tắc giao thông, tai nạn giao thông và đua xe trái phép không xảy ra.
Người dân Sơn La đã được đón thời khắc giao thừa trong vui tươi và an toàn.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các đội nghiệp vụ của công an thành phố sẽ tăng cường xuống các xã phường.
Phối hợp với lực lượng công an cơ sở, lực lượng bảo vệ dân phố, lực lượng dân phòng.
Đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự, phục vụ cho nhân dân đón Tết vui xuân an toàn.
Đúng theo phương châm lực lượng Công an Nhân dân phải thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Và lấy niềm vui, hạnh phúc của nhân dân làm lẽ sống của mình.
Tại thành phố Huế, mặc dù thời tiết không được thuận.
Lợi, trời mưa phùn nhưng rất nhiều bà con nhân dân tổ chức ra đường đón xem các chương trình nghệ thuật bắn pháo hoa.
Ngay từ rất sớm, Công an tp Huế đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ, lực lượng bảo vệ dân phố.
Phương tiện kỹ thuật, tổ chức tuần tra lưu động vừa mật phục vừa công khai.
Nhằm kịp thời phát hiện, bắt xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Lực lượng cảnh sát giao thông, trật tự tổ chức phân luồng, điều hòa, hướng dẫn giao thông.
Tại các tuyến đường trọng điểm, không để ủn tắc giao thông.
Kịp thời phát hiện xử lý các hành vi lạng lách đánh võng, nẹt bô.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Công an phường cũng đã triển khai lực lượng theo kế hoạch của công an phố đã phân công.
Và đặc biệt là có hai tổ tuần tra lưu động để phục vụ cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và đặc biệt là phòng chống đốt pháo hoa, pháo nổ trái phép trên địa bàn.
Và kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm để đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết được bình yên.
Nhân dân cả nước đã đón một mùa xuân mới an toàn, đầm ấm.
Đó cũng là niềm vui, niềm hạnh phúc của cán bộ chiến sĩ các lực lượng công an toàn quốc.
Những người góp phần giữ trọn mùa xuân bình yên.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An về tăng cường công tác.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và lễ hội xuân 2024.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Nghệ An đã tiến hành trực 100% quân số.
Tuần tra khép kín 24 trên 24 giờ, xuyên đêm, xuyên tết, tập trung xử lý các vi phạm.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và tuyên truyền hướng dẫn hỗ trợ nhân dân.
Ngay trong đêm giao thừa, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Về nồng độ cồn, qua công tác tuần tra kiểm soát cũng đã phát hiện một số trường hợp vi phạm khác.
Quá trình làm việc, lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện đúng theo quy định.
Quyết tâm không để tai nạn giao thông nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trong thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Bên cạnh đó, cảnh sát giao thông công an Nghệ An cũng sẽ chủ động các phương án phân luồng.
Kịp thời điều tiết khi lưu lượng phương tiện đông, tăng cường giúp đỡ người dân bằng những hành động.
Thiết thực trong những ngày Tết và khi người dân quay trở lại sau kỳ nghỉ.
Công an thành phố Đà Nẵng cho biết hiện nay trên các hội nhóm, các trang mạng xã hội lan truyền thông tin.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng sẽ không kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn. Tuy nhiên, công an khẳng định đây là thông tin sai sự thật.
Theo chỉ đạo của Bộ Công an và lãnh đạo Công an thành phố, toàn lực lượng cảnh sát giao thông Công an Đà Nẵng.
Sẽ tăng cường kiểm tra nồng độ cồn trên toàn địa bàn với tinh thần.
Thực hiện xuyên đêm giao thừa, xuyên Tết không có ngày nghỉ.
Trước đó, Công an thành phố đã ban hành kế hoạch tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trước, trong và sau Tết Giáp Thìn 2024, yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai.
Thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, đồng bộ các biện pháp để tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết và trong đó tăng cường xử lý hành vi vi phạm nồng độ cồn, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Toàn lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng tổ chức trực 100% quân số, tăng cường tuần tra kiểm tra.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn, đảm bảo tình hình giao thông trên địa bàn.
Được thông suốt để nhân dân vui Tết đón xuân.
Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Văn Lực.
Trú tại huyện Gò Công Tây về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Trước đó, Lực điều khiển xe mô tô thì bị tổ công tác công an huyện Gò Công Tây tiến hành kiểm tra hành chính và lập biên bản.
Tuy nhiên Nguyễn Văn Lực không hợp tác, tổ công tác đã tiến hành tạm giữ phương tiện theo quy định.
Sau đó Nguyễn Văn Lực đã cùng em ruột điều khiển xe mô tô đuổi theo tổ công tác và yêu cầu cung cấp biên bản về lỗi vi phạm.
Trong lúc đối thoại, Nguyễn Văn Lực đã dùng điện thoại ghi hình vụ việc, đăng tải lên Facebook cá nhân và chia sẻ cho nhóm khác với nội dung sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Lực đã thừa nhận hành vi vi phạm và đã xóa bài viết trên trang cá nhân, cam kết không tái phạm.
Đồng thời công an huyện Gò Công Tây ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính là 7 triệu 500 ngàn đồng.
Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự Trần Tuấn Kiệt quê ở tỉnh Bình Phước và Bùi Thanh Bạo quê ở tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vận chuyển và buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang Kiệt đang vận chuyển 81 hộp pháo nổ trái phép có trọng lượng 133 kg trên xe ô tô tại ấp Cây Xoài, xã Tân An.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt Bạo là đồng bọn với Kiệt làm nhiệm vụ đi.
Trước dẫn đường tránh lực lượng chức năng phát hiện trong quá trình vận chuyển số hàng trên đi tiêu thụ.
Thưa quý vị, pháo hoa đã rực sáng trên bầu trời Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và nhiều tỉnh thành trong thời khắc giao thừa.
Chào đón năm mới Giáp Thìn 2024, hàng triệu người dân đã đổ ra đường đón giao thừa và ngắm pháo hoa với tâm thế hứng khởi và tươi vui.
Và để đảm bảo cho thời khắc đón giao thừa được tuyệt đối an toàn thì trong suốt nhiều ngày qua, lực lượng công an đã tổ chức nhiều phương án đảm bảo an ninh an toàn cho người dân.
Các lực lượng như cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và lực lượng công an các quận phường trên địa bàn được huy động 100% quân số đến các khu vực diễn ra các sự kiện, thiết lập an ninh nhiều lớp, phòng chống các tình huống đột xuất có thể xảy ra, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
Những tổ công tác của lực lượng cảnh sát cơ động đã tỏa đi khắp 32 địa điểm bắn pháo hoa trên toàn thành phố Hà Nội.
Từ chiều mùng 2 tháng 9, 30 Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 cho đến sáng ngày mùng 1 Tết, mùng 10 tháng 2, Công an thành phố Hà Nội huy động 100% cán bộ chiến sĩ các đơn vị trực thuộc ứng trực làm nhiệm vụ tại các địa bàn trọng điểm, khu vui chơi giải trí, điểm bắn pháo hoa, cơ sở thờ tự, tuyến giao thông.
Để phòng ngừa tội phạm.
Xử lý các đối tượng trộm cắp, móc túi, cướp giật.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ nhằm kịp thời ngăn chặn hành vi đua xe trái phép, lạng lách, đánh võng gây mất an toàn giao thông, cũng như phân luồng, phân làn giao thông, bảo đảm giao thông thông suốt, phục vụ nhân dân đi lại, vui chơi, đón giao thừa.
Trung đoàn đã tổ chức quán triệt triển khai, đặc biệt là thành lập các tổ công tác đi khảo sát, tập trung vào chính địa điểm.
Trận địa bắn pháo hoa tầm cao kết hợp với tầm thấp để từ đó bố trí lực lượng nó phù hợp với từng địa điểm, từng chốt.
Ngoài công tác lực lượng bố trí trực tiếp tham gia bảo vệ thì trung đoàn bố trí lực lượng ứng trực tại đơn vị, ứng trực một số cái địa điểm gần với địa điểm trận địa bắn pháo hoa nhất.
Mục đích là sẵn sàng hỗ trợ tăng cường cho lực lượng của trung đoàn cũng như các lực lượng công an thành phố khi có yêu cầu.
Mục đích cuối cùng là để phương châm để bà con đón xuân, đặc biệt là thưởng thức các màn bắn pháo hoa được vui vẻ, an lành trong đêm giao thừa.
Dịp Tết Nguyên đán 2024, thành phố Hồ Chí Minh bắn pháo hoa đêm giao thừa tại hai điểm bắn tầm cao Thủ Thiêm, Củ Chi và 9 điểm bắn tầm thấp.
Theo đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã huy động 100% quân số, túc trực tại các vị trí trọng yếu, địa điểm bắn pháo hoa trên địa bàn thành phố để kịp thời điều tiết, phân luồng.
Giúp người dân xem bắn pháo hoa an toàn, thuận lợi.
Theo ghi nhận, trong tối ngày 9 tháng 2, các khu vực trên địa bàn thành phố khá thông thoáng, không xảy ra tình trạng kẹt xe.
Đã qua cái giờ bắn pháo hoa thì bản thân tôi thì cảm thấy rất là tự hào và vui mừng vì đã bảo vệ thành công cái lễ hội bắn pháo hoa của thành phố, thì giúp cho người dân vui chơi thật là an toàn, giúp cho người dân thành phố.
Có một cái Tết thật là ấm no và hạnh phúc.
Càng đến thời khắc giao thừa, dòng người đổ về dọc hai bên bờ sông Hàn để chờ đợi màn bắn pháo hoa, người người chen chân ngắm linh vật rồng phun lửa, phun nước.
Từ hơn 20 giờ, các tuyến phố trung tâm Nguyễn Văn Linh, Bạch Đằng, Lê Duẩn, Trần Phú, Trần Hưng Đạo, đông đúc tấp nập. Nhiều người dân và du khách cũng bắt đầu di chuyển về khu vực đường Hoa Tết để tham quan chụp ảnh.
Toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã tổng ra quân.
Nỗ lực triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông để người dân yên tâm vui xuân đón Tết, đón giao thừa.
Nhiều tổ công tác làm nhiệm vụ đến 2-3 giờ sáng.
Làm xuyên đêm giao thừa, xuyên Tết không có ngày nghỉ thì cán bộ chiến sĩ cũng đã được quán triệt và triển khai các mệnh lệnh chỉ thị của cấp trên.
Và các cán bộ chiến sĩ là yên tâm công tác và làm sao đó để người dân vui xuân đón Tết an toàn.
Hòa chung không khí vui xuân.
Đón Tết cùng người dân cả nước tại tỉnh Khánh Hòa, từ rất sớm, rất nhiều người đã đổ ra đường vui chơi, đón chào năm mới.
Dự báo trước tình hình, lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động triển khai đồng bộ nhiều biện pháp, kết hợp tuần tra lưu động và đứng chốt phân luồng, đảm bảo giao thông được thông suốt, an toàn.
Theo ghi nhận, đã có tổng cộng 27 chốt, 5 tổ tuần tra lưu động và hơn 40 cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ trong đêm giao thừa.
Lực lượng cảnh sát cơ động tăng cường tối đa quân số, đảm bảo an toàn tuyệt đối khu vực bắn pháo hoa.
Công an thành phố Nha Trang cũng tổ chức ứng trực 100% quân số, sẵn sàng cho những trường hợp khẩn cấp.
Nhờ vậy, nhân dân và du khách đến thành phố Nha Trang đã có những thời khắc đón chào năm mới trong bình yên hạnh phúc.
Nhân dân cả nước đã đón một mùa xuân mới an toàn, đầm ấm.
Đó cũng là niềm vui, niềm hạnh phúc của cán bộ chiến sĩ các lực lượng công an toàn quốc.
Những người góp phần giữ trọn mùa xuân bình yên. Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong ngày nghỉ thứ hai của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn, toàn quốc xảy ra 71 vụ tai nạn giao thông, làm chết 30 người và bị thương 55 người. So với ngày 8 tháng 2, giảm 8 vụ tai nạn giao thông, giảm 3 người chết, giảm 18 người bị thương. Toàn bộ các vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ. Cảnh sát giao thông.
Công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 8.640 trường hợp vi phạm, phạt tiền trên 21 tỷ đồng, tạm giữ 154 xe ô tô, 3.983 xe mô tô và 16 phương tiện khác.
Tước 2 444 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý là 3 428 trường hợp.
Tốc độ là 1.910 trường hợp, ma túy 17 trường hợp, đường sắt đường thủy không phát hiện trường hợp vi phạm.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Mở rộng điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Được phát hiện năm 2023 do Phan Công Khanh cùng đồng bọn thực hiện.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm vừa khởi tố và bắt tạm giam Huỳnh Xuân Vấn.
Trú tại huyện Bình Chánh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2019, Phan Công Khanh và Huỳnh Xuân Vấn thành lập công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ K Super.
Mỗi người góp vốn 50%, Khanh làm giám đốc là người đại diện pháp luật, Vấn là phó giám đốc, cổ đông.
Vào tháng 6 năm 2023, Phan Công Khanh liên hệ và mượn của một nạn nhân hai ô tô hạng sang để trưng bày.
Bằng thủ đoạn gian dối về quyền sở hữu xe, Vấn đã liên hệ và được người này đồng ý.
Ký hợp đồng mua bán xe với Vấn với giá là 24,5 tỷ đồng.
Hết thời hạn mượn xe, nạn nhân đã liên tục liên hệ Khanh để lấy lại hai xe trên.
Nhưng Khanh không trả.
Nên đã làm đơn tố cáo đến cơ quan chức năng.
Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Văn Lực.
Trú tại huyện Gò Công Tây về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Trước đó, Lực điều khiển xe mô tô thì bị tổ công tác công an huyện Gò Công Tây tiến hành kiểm tra hành chính, lập biên bản.
Tuy nhiên Nguyễn Văn Lực không hợp tác, tổ công tác đã tiến hành tạm giữ phương tiện theo quy định.
Sau đó Nguyễn Văn Lực đã cùng em ruột điều khiển xe mô tô đuổi theo tổ công tác và yêu cầu cung cấp biên bản về lỗi vi phạm.
Trong lúc đối thoại, Nguyễn Văn Lực đã dùng điện thoại ghi hình vụ việc đăng tải lên Facebook cá nhân.
Và chia sẻ cho nhóm khác với nội dung sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Lực đã thừa nhận hành vi vi phạm và đã xóa bài viết trên trang cá nhân, cam kết không tái phạm.
Đồng thời, công an huyện Gò Công Tây đã ra quyết định xử phạt hành chính 7 triệu 500 ngàn đồng.
Với nhiều ưu điểm như tiện lợi nhanh chóng trong thanh toán, nhiều chương trình khuyến mại.
Trong thời gian gần đây, ví điện tử đã trở thành hình thức thanh toán được nhiều người dùng lựa chọn.
Đặc biệt là trong dịp Tết này, nhu cầu thanh toán giao dịch trực tuyến tăng cao.
Vì vậy mà các đối tượng cũng đã lợi dụng và nhắm vào ví điện tử để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do đó người dùng cần phải hết sức cẩn trọng.
Để tránh tiền mất tật mang.
Bằng việc đăng tin cho vay lãi suất thấp, các đối tượng này đã lừa đảo lấy thông tin cá nhân.
Rồi tự tạo lập tài khoản ví điện tử đứng tên người vay.
Sau đó các đối tượng yêu cầu nạn nhân cung cấp mã OTP báo về số điện thoại.
Kết nối ví điện tử này với tài khoản ngân hàng của người vay.
Rồi chiếm đoạt tài sản số tiền trong tài khoản ngân hàng.
Trong trường hợp này, các nạn nhân thậm chí còn chưa có ví điện tử.
Nhưng do thiếu hiểu biết nên các nạn nhân đã dễ dàng xa bẫy khi cung cấp thông tin cá nhân.
Và mã OTP để kẻ lừa đảo lợi dụng kênh trung gian thanh toán này để chiếm đoạt tài sản.
Người dùng cũng hạn chế hoặc là không nên đăng nhập hoặc là cung cấp các thông tin cá nhân.
Lên các trang mạng xã hội hoặc đăng nhập vào các trang web hoặc các link mà chưa có độ tin cậy cao.
Và rất dễ là những đối tượng lừa đảo có thể chiếm đoạt thông tin.
Và sử dụng cái sản phẩm ví điện tử để chiếm đoạt tài sản của mình.
Bên cạnh việc bảo vệ thông tin cá nhân để bảo vệ ví điện tử an toàn.
Các chuyên gia đưa ra lời khuyên người dùng cần phải tăng cường tính bảo mật cho tài khoản.
Như thường xuyên thay đổi mật khẩu, sử dụng việc xác thực bằng sinh trắc học.
Với đặc tính của sản phẩm ví điện tử là người dùng phải liên kết với một tài khoản ngân hàng.
Và chúng ta phải qua một cái bước xác nhập OTP thứ hai.
Về vấn đề bảo mật về cái lớp OTP thứ hai này cũng là một cái kẽ hở để khiến kẻ gian có thể trục lợi.
Về việc bảo mật với hai lớp mật khẩu này trên sản phẩm ví điện tử thì người dùng nên lưu ý là.
Chúng ta nên sử dụng những cái mật khẩu cũng không dễ nhớ, dễ đoán và không dễ đoán, không dùng những thông tin cá nhân.
Và chúng ta nên thay đổi mật khẩu với tần suất thường xuyên, ví dụ như là theo khuyến nghị là hàng tháng.
Chúng ta cần thiết lập các cái tài khoản cũng như là đăng nhập xác thực bằng sinh trắc học trên các cái ứng dụng ví điện tử.
Đồng thời là trong quá trình sử dụng thì vì là ứng dụng nó chạy trên điện thoại.
Thì chúng ta cũng cần phải bảo vệ cái điện thoại của mình, tránh cái việc là cung cấp cho đưa điện thoại cho.
Mượn hay là để lộ cái mã pin.
Ngoài ra nữa thì chúng ta cũng khi mà chúng ta thanh toán bằng ví điện tử, khi quét các mã QR trên các cửa hàng.
Thì mình cũng có thể đề phòng cái hiện tượng là có kẻ xấu đã dán đè cái mã QR giả lên trên đó.
Thời gian qua, không ít trường hợp người dân đã bị mất tiền do click vào các đường link lạ.
Hoặc tải các ứng dụng lạ chứa mã độc khiến điện thoại bị chiếm quyền.
Vì vậy trong quá trình giao dịch ví điện tử, người dân cần cẩn thận, suy xét kỹ càng.
Chỉ nên thanh toán và đăng nhập vào những website, ứng dụng, điểm chấp nhận có thương hiệu uy tín.
Khi nghi ngờ bị lộ thông tin, người dân cần lập tức thông báo đến các tổ chức thanh toán hay ngân hàng để được hỗ trợ.
Hàng năm thì chúng tôi đều có thực hiện các cái việc mà rà soát rồi nâng cấp.
Đảm bảo cái việc mà cung cấp các dịch vụ an toàn cho người dân, thực hiện các cái công tác về đánh giá.
Đảm bảo cái hệ thống của mình tuân thủ.
Theo tuân thủ và đáp ứng các cái tiêu chuẩn cho các cái tổ chức thanh toán quốc tế như là PCI DSS Level 1.
Các công tác về khuyến cáo rồi khuyến nghị người dân rồi khách hàng trong cái việc mà lưu ý bảo vệ các cái thông tin về giao dịch.
Bảo vệ thông tin về mật khẩu và các cái mã xác thực thì luôn luôn được chú trọng để đảm bảo nâng cao cái nhận thức của người dân.
Trong cái việc mà thực hiện các giao dịch.
Dịp cận Tết, ai cũng bận rộn vội vàng.
Tuy nhiên, trước những thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo.
Người dân cần phải hết sức bình tĩnh và cẩn trọng khi sử dụng ví điện tử hay bất cứ phương thức thanh toán trực tuyến nào.
Cũng cần trang bị tốt những kiến thức, kỹ năng sử dụng an toàn để tránh bị trục lợi, lừa đảo từ các đối tượng xấu.
Ban giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tổ chức đến trao tặng giấy khen đột xuất của Giám đốc Công an tỉnh.
Cho hai cá nhân thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh và công an phường 8 tp Bạc Liêu.
Vì có thành tích nhặt của rơi trao trả cho bị hại.
Theo đó, vào khoảng 4 giờ 50 phút ngày 7 tháng 2, trong quá trình tham gia tổ tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, Thiếu tá Châu Văn Đen, cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã nhặt được một chiếc ví bên trong có nhiều loại giấy tờ tùy thân mang tên Hà Thị Ngọc Bích và Hồ Văn Nam.
Cùng với số tiền hơn 13 triệu đồng, thiếu tá Châu Văn Đen đã nhanh chóng phối hợp với công an phường Hộ.
Xác minh, liên hệ trao trả giấy tờ, tài sản cho chị Bích và anh Nam. Trước đó, trong quá trình đi công tác, Thiếu tá Trần Văn Cường, trưởng công an phường 8 thành phố Bạc Liêu.
Cũng nhặt được một chiếc túi sách bên trong có điện thoại di động, ví tiền và nhiều loại giấy tờ tùy thân mang tên Nguyễn Thị Ngọc Huyền.
Thiếu tá Trần Văn Cường đã nhanh chóng xác minh địa chỉ, liên hệ trao trả tài sản cho chị Huyền.
Nhằm kịp thời biểu dương động viên cán bộ chiến sĩ đã có hành động đẹp trong nhặt của rơi trao trả người bị mất.
Giám đốc Công an tỉnh đã ký quyết định khen thưởng đột xuất Thiếu tá Châu Văn Nên và Thiếu tá Trần Văn Cường.
Công an phường Hương Vinh, tp Huế vừa tiếp nhận một hộp 36 quả pháo hoa nổ do Nguyễn Văn Mão.
Trú tại phường Hương Vinh, tp Huế, tự nguyện mang đến giao nộp.
Trước đó, con của anh đi làm ở Đà Nẵng về nhà ăn Tết có mang theo một hộp pháo do người bạn tặng.
Anh phát hiện đây là pháo hoa nổ không được phép đốt nên anh đã mang đến cơ quan công an trình báo.
Tiếp nhận hộp pháo hoa nổ, Công an phường Hương Vinh đã biểu dương anh Nguyễn Văn Mão về tinh thần chấp hành nghiêm pháp luật.
Thực hiện tốt quy định về phòng chống đốt pháo của địa phương.
Trong dịp Tết Nguyên đán này, 100% công an các phường xã trên địa bàn thành phố Huế tổ chức tuyên truyền cam đoan cam kết đến bà con nhân dân.
Chấp hành nghiêm các quy định vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ, pháo hoa nổ nhằm tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, chỉ trong một thời gian ngắn, tổ tuần tra vũ trang phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Tổ công tác 373 của Công an tỉnh Nghệ An đã mang lại hiệu quả tích cực trong phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Không chỉ được các cấp ngành và quần chúng nhân dân ghi nhận, đánh giá cao, hoạt động hiệu quả của tổ công tác còn góp phần tạo nên hình ảnh đẹp.
Về lực lượng công an Nghệ An vì nước quên.

Độ, chúng tôi cương quyết xử lý các hành vi vi phạm, không nể nang, ngại va chạm. Nguyễn Thành Phương, một đối tượng cộng cán trên địa bàn, từng có 3 tiền án, vừa bị tổ tuần tra 373 Công an tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép 6,5 gam ma túy. Tổ công tác đã lập biên bản, niêm phong tang vật và bàn giao phương tiện đối tượng cho Công an thành phố Vinh.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ thì tổ công tác kịp thời phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh các hành vi vi phạm pháp luật.
Và thứ hai nữa là phối hợp cùng các lực lượng khác ở trong tổ kiểm soát phương tiện người tham gia giao thông.
Những sự việc trên chỉ là một trong số rất.
Nhiều tình huống mà lực lượng 373 Công an Nghệ An phát hiện và xử lý hiệu quả trong thời gian qua.
Hơn 2 tuần ra quân, tổ công tác đã kiểm tra hơn 50.000 lượt phương tiện, phát hiện và xử phạt trên 60 trường hợp.
Với các lỗi vi phạm về nồng độ cồn, không đội mũ bảo hiểm, tạm giữ hơn 60 xe ô tô, mô tô.
Xử phạt hành chính với số tiền trên 500 triệu đồng, đã phát hiện và bắt giữ 6 vụ, 6 đối tượng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, hai vụ tàng trữ hàng cấm là pháo nổ. Dịp cuối năm thì an ninh trật tự cũng diễn biến phức tạp. Thì cái việc mà để mà các cái cơ quan đoàn thể của cơ quan công an ấy, các phòng ban để tổ chức mà ra quân để đảm bảo trật tự an toàn giao thông như này thì tôi thấy rất là hợp.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo tỉnh, tổ công tác 323 sẽ tăng cường các cái biện pháp nhằm phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh và xử lý triệt để đối với các cái đối tượng.
Những kết quả nổi bật của tổ công tác 373 đã thể hiện được hiệu quả bước đầu của đề án.
Thành lập tổ tuần tra vũ trang phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Của lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An.
Mặc dù thực tế thực hiện nhiệm vụ có không ít những điều kiện bất lợi.
Nhưng cán bộ chiến sĩ tham gia tổ công tác đã nỗ lực hết mình để hoàn thành nhiệm vụ.
thực sự trở thành mũi nhọn sắc bén trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm. Lãnh đạo công an tỉnh đã ban hành hơn 20 văn bản để chỉ đạo toàn diện trên các lĩnh vực công tác, từ các cái phương án bảo vệ an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Và chúng tôi quyết tâm không để các cái loại tội phạm lợi dụng những cái hở để hoạt động phạm.
Tội và thực hiện các vi phạm pháp luật trong dịp Tết và dịp lễ hội đầu xuân năm 2024. Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 cũng là thời điểm nhạy cảm khi nhiều loại tội phạm lợi dụng.
Để hoạt động vi phạm pháp luật.
Cùng với các lực lượng khác, các tổ công tác 373 sẽ tiếp tục lan tỏa khắp trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Trực tiếp phát hiện và đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, tạo điều kiện cho nhân dân vui xuân đón Tết trong an toàn, hạnh phúc.